Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với ba đối tượng là Bùi Văn Thắng, Phạm Thanh Rin và Trịnh Mạnh Quyền để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào khoảng 21 h ngày 17 tháng 9 năm 2021, ba đối tượng là Thắng, Rin, Quyền rủ nhau đi dọc bờ kè biển bãi biển Tam Thanh, thành phố Tam Kỳ, phát hiện một đôi nam nữ đang ngồi nói chuyện với nhau.
Ba đối tượng liền áp sát dọa đánh đôi nam nữ và yêu cầu đưa tiền. Các đối tượng sau khi lấy tiền trong ví và điện thoại thì bỏ chạy khỏi hiện trường.
Được biết, ba đối tượng trên đều có tiền án bỏ nhà đi lang thang, rủ nhau cùng ở tại một ngôi nhà hoang gần bãi biển Tam Thanh. Hiện công an thành phố Tam Kỳ đang củng cố hồ sơ điều tra mở rộng.